Bạn có biết bàn tay là trung gian đem mầm bệnh vào cơ thể con người?
Rửa tay bằng xà phòng là một trong những biện pháp hiệu quả nhất, đơn giản và ít tốn kém nhất để ngăn ngừa các bệnh truyền nhiễm như viêm đường hô hấp, cúm, tiêu chảy, đau mắt đỏ, tay chân miệng, các bệnh giun sán.
Mọi người cần thực hiện việc rửa tay vào 5 thời điểm quan trọng.
Sau khi sử dụng nhà vệ sinh, sau khi sinh hoạt hoặc chơi đùa ngoài trời. Sau khi tiếp xúc hoặc chăm sóc người bệnh như thay quần áo, tã lót, chăm sóc vệ sinh. Sau khi ho, hắt hơi hoặc sổ mũi, làm dính các chất tiết dịch trên đôi bàn tay. Trước khi ăn, đặc biệt là trước khi chế biến thức ăn cho gia đình.
Hàng năm, thế giới lấy ngày 15 tháng 10 là ngày rửa tay với xà phòng nhằm nâng cao nhận thức của người dân về lợi ích của việc rửa tay với xà phòng.
Duy trì và dần đưa hành động thường xuyên rửa.
Tay bằng xà phòng thành một nếp sống văn minh của xã hội.
Rửa tay bằng xà phòng, ngăn ngừa bệnh dịch, bảo vệ sức khỏe.